Hà Nội giữ vững trận địa để phát triển.
Dịch COVID-19 tại tp hcm giảm sâu, cả ca mắc và nhập viện.
Thành phố Hồ Chí Minh ngừng tất cả trạm y tế lưu động trong tháng
Trung Quốc kéo dài phong tỏa, khủng hoảng cung ứng toàn cầu tăng trở lại.
Số người giàu ở Hồng Kông giảm mạnh.
Kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Sau khoảng thời gian khó khăn thì số ca nhiễm COVID-19 liên tục tăng chóng mặt.
Hà Nội đang dần kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh.
Chuyên gia nhận định thành phố đang bước vào giai đoạn giữ vững trận địa để phát triển.
Thời điểm hiện tại, Hà Nội đã bước qua đỉnh dịch.
Từ nền tảng kiểm soát tốt dịch bệnh.
Đồng thời rút kinh nghiệm từ một số hạn chế đã được chỉ ra trong công tác phòng chống dịch.
Thành phố tự tin cùng cả nước mở cửa phát triển kinh tế xã hội.
Hàng quán, các loại hình dịch vụ đã hoạt động trở lại bình thường.
Các điểm du lịch mở cửa hoạt động, nhất là tại khu vực phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm.
Kéo theo nhiều sự kiện văn hóa, nghệ thuật diễn ra.
Đang thu hút khách trong nước và quốc tế đến với Hà Nội.
Sinh viên, học sinh các cấp phấn khởi khi được quay lại trường học.
Sau một thời gian dài học trực tuyến tại nhà.
Sự kiện SEA Games 31 đang được gấp rút triển khai.
Là cơ hội để phục hồi, phát triển du lịch Hà Nội.
Điều đó cho thấy Hà Nội đã vượt qua được thời điểm khó khăn nhất.
Và đang nhanh chóng chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Trước những bước đi phù hợp, thận trọng.
Người dân Hà Nội đang dần thích ứng để an toàn khi sống chung với dịch.
Ông Phạm Văn Hà, bí thư tri bộ, trưởng ban công tác mặt trận khu dân cư số 3.
Phường Ô Chợ Dừa, không giấu được sự phấn khởi.
Khi hàng ngày cảm nhận được nhịp sống sôi động của thủ đô.
Đang dần quay trở về như cách đây khoảng 2 năm trước khi có dịch.
Tôi rất vui khi Hà Nội dần mở cửa tất cả các dịch vụ hoạt động.
Một bầu không khí thoải mái, lạc quan, vui vẻ hơn.
Bắt đầu xuất hiện trên khắp mọi ngả đường.
Nhiều lao động có thể thở phào vì không còn phải lo lắng sinh kế.
Sau nhiều ngày phải đóng cửa phòng dịch.
Khó khăn đã qua đi nếu có sự quyết liệt của chính quyền thành phố.
Nên người dân cũng có thêm hy vọng.
Mặc dù dịch bệnh vẫn còn, song tôi tin.
Dưới sự lãnh đạo của các cấp, ngành.
Cuộc sống của người dân sẽ sớm trở lại trạng thái bình thường mới.
Kinh tế xã hội sẽ sớm được phục hồi và phát triển.
Tại hội nghị giao ban công tác quý i năm 2022.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh khẳng định Hà Nội đã nỗ lực.
Thúc đẩy kiểm soát dịch bệnh, phục hồi kinh tế xã hội mạnh mẽ hiệu quả.
Kinh tế thành phố phục hồi rõ nét, toàn diện, đồng bộ.
Và quan trọng là đã theo đúng lộ trình.
Theo đó, tổng sản phẩm trên địa bàn GRDP quý I năm 2022.
Tăng 5,83%, gấp 1,16 lần cả nước, tức 5,03%.
Bằng với kịch bản tăng trưởng từ 5,7 đến 6,2% thành phố đề ra.
Tổng thu ngân sách nhà nước trên địa bàn thực hiện quý I là 102.402 tỷ đồng.
Đạt 32,9 dự toán, tăng 19,6 so với cùng kỳ.
Kim ngạch xuất khẩu của Hà Nội tăng 6,1.
Cùng kỳ giảm 1%.
Kim ngạch nhập khẩu tăng 18,5.
cùng kỳ tăng 4.
FDI thu hút 575 triệu đô la.
Trong đó đăng ký mới 64 dự án và 28 dự án bổ sung vốn đầu tư.
209,3 triệu đô la.
Từ giữa tháng 3, Hà Nội cùng cả nước mở cửa đón khách du lịch quốc tế.
Khách du lịch đến Hà Nội có lưu trú trong tháng 3 đạt một trăm mười.

Tăng 2,78% so với tháng 2.
Và tăng 22% so với cùng kỳ.
Tổng thu từ khách du lịch đạt khoảng 7,8 nghìn tỷ đồng, tăng.

Các con số tăng trưởng trên của ngành du lịch có được.
Là nhờ chính sách mở cửa đón khách du lịch trong nước và quốc tế.
Tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo giữ vững.
Từ những kết quả trên có thể cho thấy.
Dù trong bối cảnh nào, Hà Nội cũng luôn chủ động chuẩn bị các kịch bản, giữ vững trận địa.
Và bảo vệ thành quả mà cả hệ thống chính trị cùng người dân chung tay ra sức chống dịch.
Những giải pháp đúng hướng, quyết sách phù hợp trong từng thời điểm.
Đã mang đến hiệu ứng tích cực, đặt lộ trình để thủ đô bứt tốc phát triển trong thời gian tới.
Người dân thủ đô hoàn toàn có quyền hy vọng.
Một ngày không xa, thủ đô sẽ quay trở lại nhịp sống ổn định ban đầu.
Tiếp tục là những thông tin tích cực từ tình huống chống dịch tại tp hcm.
Báo cáo mới nhất tại tp hcm.
Số ca mắc mới COVID-19 tại thành phố giảm sâu.
Cùng với đó là tỷ lệ bệnh nhân nhập viện hiện cũng đang rất ít.
Dễ dàng nhận thấy người dân tại đây cũng đang quay lại dần.
Với nhịp sống của thành phố hiện đại bậc nhất cả nước.
Theo báo cáo mới nhất trong cuộc họp mới đây.
Thành phố Hồ Chí Minh công bố đã qua gần 20 ngày không ghi nhận ca tử vong do covid mười chín.
Không những thế, các ca nhập viện cũng đang giảm rất mạnh.
Thể hiện rất rõ tại các bệnh viện điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Tại Bệnh viện Quân y 175 là một không khí yên nắng, vắng lặng.
Không có tiếng còi xe cứu thương chuyển bệnh nhân.
Không nghe thấy tiếng của hệ thống máy trợ thở, lọc máu hay chạy thận cho bệnh nhân.
Thượng tá bác sĩ Vũ Đình Ân, Phó chủ nhiệm khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Quân y 175.
cũng là phó giám đốc phụ trách khu điều trị covid mười chín cho biết.
Trong giai đoạn thành phố Hồ Chí Minh căng thẳng vì dịch covid mười chín.
Bệnh viện đã thành lập khu điều trị 500 giường chỉ dành riêng cho covid mười chín.
Và đã qua 4 lần thay đổi và có lẽ sắp tới sẽ còn giảm nữa.
Hiện, toàn trung tâm điều trị này chỉ còn 11 bệnh nhân.
Sau khi có thêm bệnh nhân ra viện trong hôm nay thì còn chưa tới 10 bệnh nhân.
Tỷ lệ bệnh nhân covid mười chín nhập viện hiện thời điểm này.
Rất nhiều. Trước đây cứ 60-70 ca một ngày, giờ chỉ 1 đến 2 ca.
Những ca này chủ yếu có bệnh nền tái phát kèm covid mười chín mới phải vào đây điều trị.
Cũng 20 ngày rồi, trung tâm không còn bệnh nhân phải can thiệp ECMO hay trợ thở nhiều.
Các bệnh nhân điều trị vài ngày là đã âm tính.
Bác sĩ Vũ Đình Ân cho hay.
Dù số ca bệnh giảm về gần như chỉ còn một con số.
Nhưng chúng tôi vẫn duy trì trung tâm.
Kể cả một hai bệnh nhân cũng cứu chữa thật tốt.
Thực tế các bệnh nhân mắc covid mười chín đợt này.
Là người có bệnh lý nền, tiểu đường hoặc chạy thận.
Thời gian qua không được chăm sóc kỹ có thể bị nặng.
Giờ cần hỗ trợ để chăm sóc tốt hơn.
không chỉ tại bệnh viện quân y một trăm bảy mươi năm
Số ca covid mười chín đang nhập viện giảm.
Các bệnh viện giã chiến tầng 3 tại quận Tân Bình.
Hay một số bệnh viện khác của tp hcm.
Hầu như không còn bệnh nhân.
Cũng theo báo cáo mới nhất.
Toàn thành phố Hồ Chí Minh hiện chỉ còn hơn 500 ca điều trị.
Ở bệnh viện tầng 2, tầng 3.
Trong đó có 20 ca thở máy xâm lấn.
Và hơn 5 600 ca đang cách ly tại nhà.
Chỉ có 2 ca đang cách ly tập trung.
Nếu sau dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
Vào ngày 1 tháng 5.
Bệnh nhân mắc covid mười chín tại tp hcm tiếp tục giảm.
Thành phố sẽ có những bước triển khai thích ứng mới.
Cho phù hợp tình hình.
Có thể thấy, chiến dịch chống dịch của thành phố Hồ Chí Minh.
đang phát huy tối đa hiệu quả.
Tuy nhiên, người dân cũng không vì thế mà chủ quan.
Thực hiện tốt các quy tắc phòng dịch.
Đảm bảo sức khỏe cho bản thân và cộng đồng.
Cùng chung tay thay đổi thành phố.
Từ những việc làm nhỏ nhất.
Quý vị thân mến.
Thời điểm đỉnh dịch bệnh.
Hình ảnh các trạm y tế lưu động đã không còn xa lạ.
Với người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Mô hình trạm y tế lưu động phủ rộng trên tất cả.
Các xã, phường, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã góp phần chăm sóc, theo dõi F tại nhà.
Giúp họ tiếp cận với các gói thuốc A, B, C.
và được hỗ trợ y tế kịp thời khi có yêu cầu.
Như chúng tôi đã cập nhật ở trên.
Với những tín hiệu tích cực của thành phố hiện tại.
Trong tháng 5.
Tất cả những trạm y tế lưu động có khả năng tạm ngừng.
Ngừng tất cả trạm y tế lưu động trong tháng 5.
Đây là khẳng định của ông Tăng Chí Thượng.
Giám đốc Sở Y tế tp hcm.
Tại hội nghị về tình hình kinh tế xã hội.
Tháng 4 năm 2022.
Phương hướng tháng 5 năm 2022.
Diễn ra vào chiều ngày 26 tháng.
Theo ông Tăng Chí Thượng.
Đến nay, thành phố Hồ Chí Minh.
Chưa ghi nhận ca sởi nội trú hoặc ngoại trú.
Đối với bệnh chân tay miệng.
Thành phố ghi nhận số ca nội trú, ngoại trú là một trăm bảy mươi.
Ca, giảm 97% so với cùng kỳ.
Cùng kỳ là 5.600 ca.
Số ca mắc sốt xuất huyết danger.
Khoảng 4.500 ca.
Giảm 28% so với cùng kỳ.
Cùng kỳ là năm năm trăm.
Trong đó có 109 ca nặng.
và có hai trường hợp tử vong.
Đó là trường hợp của một phụ nữ mang thai và một trẻ em.
Nguyên nhân dẫn đến tử vong.
Là do phát hiện và nhập viện trễ.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tp hcm tiếp tục thực hiện nhất quán phương châm.
Thích ứng an toàn, linh hoạt.
kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín
Công tác phòng chống dịch.
Chuyển từ mục tiêu kiểm soát số ca mắc.
Sang kiểm soát số ca nhập viện.
Có nguy cơ cao, rất cao và tử vong.
Hài hòa giữa các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
và các biện pháp khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Giám đốc Sở Y tế.
Tp hcm cho biết.
Thành phố đã ban hành bộ tiêu chí đánh giá an toàn.
Trong phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với các hoạt động ngành nghề, lĩnh vực.
Trong giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trên địa bàn.
Đối với công tác giám sát các nhóm nguy cơ.
Tiếp tục tập trung thực hiện hiệu quả.
Hai trụ cột chính.
Chăm sóc f tại nhà.
Và điều trị tại các cơ sở điều trị.
Trường hợp các ca bệnh sau xuất viện.
hoặc sau cách ly tập trung từ các tỉnh trở về.
Được thành phố giám sát theo đúng quy định.
Hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đồng thời giám sát lưu hành.
Và sự xuất hiện mới của các biến chủng virus SARS cov hai.
Về bảo vệ các nhóm sẽ bị tổn thương.
Bởi dịch covid mười chín.
Thành phố tiếp tục triển khai chiến dịch bảo vệ.
Người thuộc nhóm nguy cơ năm 2022.
Kế hoạch triển khai các hoạt động bảo vệ.
Sức khỏe người dân giai đoạn hậu covid mười chín.
Hướng dẫn xử trí người bệnh.
Sau mắc covid mười chín dành cho các cơ sở y tế.
Cũng theo ông Tăng Chí Thượng.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tiếp tục tổ chức tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín đạt hiệu quả.
Ông Thượng nói.
Đã hơn 3 tuần nay.
Thành phố không có bất cứ ca tử vong vì covid mười chín.
Do đó, sau kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Tại thành phố sẽ không tồn tại trạm y tế lưu động.
Vì mỗi trạm chưa tới 20 ca f.
Sở Y tế sẽ để các quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Chủ động dừng hoạt động của các trạm y tế lưu động.
trong tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai
Đối với bệnh viện giã chiến ba tầng.
Cũng chỉ duy trì một cái.
Còn ba bệnh viện giã chiến ba tầng.
Ở quận Tân Bình.
Cũng sẽ ngừng hoạt động vì không còn ca nào.
Về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Đến nay đã thực hiện tiêm trên 172 trẻ.
Tại 140 trường học.
Với hơn 300 đội tiêm.
Ngành y tế không tiêm ồ ạt.
Để bảo đảm an toàn cho trẻ.
Trong quá trình tiêm vaccine vừa qua.
Cũng có xảy ra một số sự cố.
Nhưng do lường trước nên trẻ vẫn an toàn.
Tiếp tục chuyển đến với những thông tin.
Về tình hình dịch bệnh trên thế giới.
Thưa quý vị, ngày 26 tháng 4,
Chính quyền thành phố Thượng Hải thông báo.
Đã ghi nhận thêm 11.956 ca mắc covid mười chín.
Không triệu chứng.
Giảm nhẹ so với con số 15.319 ca.
Của ngày trước đó.
Đây được xem là tín hiệu đáng mừng.
Sau khoảng thời gian căng thẳng.
Vì dịch bệnh tại thành phố này.
Thượng Hải ghi nhận 48 ca bệnh không qua khỏi.
Giảm so với 52 ca của ngày trước đó.
Số ca mắc có triệu chứng là 1.606 ca.
Thượng Hải, thành phố đông dân nhất Trung Quốc.
Đang chứng kiến đợt dịch COVID-19 chưa từng có.
Trong khi đó, thủ đô Bắc Kinh ghi nhận.
Ca lây nhiễm có triệu chứng trong cộng đồng.
Trong ngày 26 tháng 4.
Và ba ca mắc không triệu chứng trong ngày 26 tháng 4.
Cùng ngày, Bộ Y tế Israel thông báo.
đã phát hiện hai trường hợp đối với
Đầu tiên nhiễm biến thể phụ BA5.
Của biến thể Omicron.
Trong số những người nhập cảnh.
Tại sân bay quốc tế Ben Gurion.
Thông báo của Bộ Y tế Israel cho hay.
Hai du khách có kết quả xét nghiệm dương tính.
Với biến thể phụ BA5.
Tuy nhiên, hiện chưa rõ các du khách này.
Tới từ địa điểm nào.
Cũng như việc họ có đi cùng với nhau hay không.
Thông báo trên cũng cho biết.
Israel phát hiện thêm một ca nhiễm biến thể phụ BA4.
Nâng tổng số người nhiễm biến thể này lên 4 người.
Tại khu vực Caribe.
Bộ Y tế Công cộng Cuba ngày 26 tháng 4 cho biết.
Số ca mắc theo ngày tại nước này.
Đã xuống mức thấp nhất trong năm nay.
Với 196 ca mắc mới trong vòng 24 giờ qua.
Nâng tổng số ca bệnh tại đây.
lên tới một một trăm linh hai một trăm sáu mươi bốn ca
Quốc đảo Caribe này.
Cũng không ghi nhận ca bệnh tử vong nào.
mười chín, giữ nguyên số ca bệnh không qua khỏi.
Ở mức 8.525 ca.
ghi nhận số ca mắc mới cao nhất với 39 ca.
Tiếp theo là tỉnh La Habana.
với hai mươi tám ca
Miền Trung, Villa Clara là 24 ca.
Thống kê của bộ trên cho thấy.
Trong tổng số 11,2 triệu dân số Cuba.
Có 9,9 triệu người đã tiêm đủ liều.
Gồm ba mũi vaccine phòng covid mười chín.
Do nước này sản xuất.
Gồm các loại Abdala, Soberana 02.
Và hơn 6,5 triệu người đã tiêm mũi tăng cường.
Có thể thấy dù tình hình dịch bệnh.
Vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Thế nhưng, giới quan chức các nước.
Đang dốc sức kiểm soát.
Ban hành các quy chế phòng dịch.
Với mong muốn sớm ổn định cuộc sống.
Cho người dân địa phương.
Dịch bệnh tác động đến mọi mặt của đời sống.
Trong đó, lĩnh vực kinh tế chịu ảnh hưởng trực tiếp.
Nhiều nhà kinh tế đã hạ dự báo.
Triển vọng kinh tế của Hồng Kông.
Do sự gia tăng nhanh chóng.
Các trường hợp lây nhiễm coronavirus.
Chính quyền Hồng Kông đang phải chịu không ít áp lực.
Bởi theo thống kê mới nhất,
Chất lượng cuộc sống của người dân tại đây.
Đang có xu hướng giảm.
Việc số người giàu ở Hồng Kông giảm mạnh.
Cũng là điều đáng lo ngại.
Từ tháng 10 năm 2021.
Đến tháng 1 năm 2022.
Theo khảo sát.
Nghiên cứu về người giàu ở Hồng Kông của ngân hàng này.
Hồng Kông có 434.000 triệu phú.
Giảm 15% so với năm 2020.
Tức là 515 người.
Citibank định nghĩa.
Triệu phú là người có tổng tài sản.
Dòng từ 10 triệu đô la Hồng Kông.
Tương đương với 1,27 triệu đô la.
Và tài sản lưu động tối thiểu 1 triệu đô la Hồng Kông.
Người đứng đầu bộ phận ngân hàng cá nhân.
Của Citibank Hồng Kông cho biết.
Sự sụt giảm nêu trên có thể là kết quả.
Của màn trình diễn đáng thất vọng.
Của thị trường chứng khoán Hồng Kông và Trung Quốc đại lục trong năm vừa qua.
Tuy nhiên, dù số triệu phú giảm đáng kể.
Tổng tài sản của mỗi người vẫn tiếp tục tăng.
Bất chấp tác động của đại dịch.
Cụ thể, tài sản trung bình vào năm 2021.
Của mỗi triệu phú tại Hồng Kông.
Là 15,7 triệu đô la Hồng Kông.
Tăng 1,3% so với năm 2020.
Tức là 15,5 triệu đô la Hồng Kông.
Điều này cho thấy.
Những người giàu có ở Hồng Kông.
Vẫn tiếp tục phát triển khối tài sản của mình.
Bằng các chiến lược đầu tư đa dạng.
Vươn mình khỏi nghịch cảnh.
và dần thoát khỏi bóng tối do đại dịch gây ra.
Theo SCMP, bên cạnh những người tiếp tục giàu lên trong đại dịch.
Hơn 1 phần 3 số triệu phú được khảo sát.
Tại Hồng Kông cho biết.
phải chịu thiệt hại trung bình là 1,1 triệu đô la Hồng Kông.
Do đầu tư vào thời điểm tồi tệ nhất của thị trường.
Sau cú ngã đau.
Họ trở nên thận trọng hơn giai đoạn trước đây.
Cố gắng nắm giữ tiền mặt thay vì cổ phiếu.
Hoặc các khoản đầu tư mới.
Bà Ly cho hay.
Trong điều kiện lãi suất thấp.
Nhiều triệu phú có xu hướng sử dụng quỹ đầu tư.
Hoặc trái phiếu để có thu nhập thụ động.
Chúng tôi kỳ vọng.
Họ sẽ tiếp tục đa dạng hóa danh mục đầu tư của mình.
Tìm cách tăng tài sản trong khi duy trì sự ổn định.
Trước đó, theo một nghiên cứu vào năm ngoái.
Hơn 60.000 người Hồng Kông.
Tức là cứ 125 cư dân.
Thì có một người có tài sản ròng ít nhất là 5 triệu đô la Hồng Kông.
Điều này khiến cho Hồng Kông.
Trở thành một trong những khu vực thịnh vượng nhất trên toàn thế giới.
Hy vọng rằng.
Các biện pháp tài chính nhắm mục tiêu vào các ngành công nghiệp.
Đặc biệt là bán lẻ ăn uống.
Cũng như xây dựng sẽ sớm phát huy hiệu quả.
Đưa nền kinh tế nơi này phát triển trở lại.
Và những tỷ phú triệu phú Hồng Kông.
Lại tiếp tục ghi tên mình trên bảng xếp hạng.
Không chỉ ở Trung Quốc.
mà còn vinh dự đứng top thế giới.
Chiến lược Zero Covid đưa số ca nhiễm về không của Trung Quốc.
Khiến các cảng biển ùn ứ.
Cùng với xung đột Nga-Ukraine.
Điều này có thể làm chệch hướng quá trình phục hồi.
Của kinh tế toàn cầu.
vốn đã chịu ảnh hưởng bởi áp lực lạm phát.
Theo Bloomberg.
Cách chống dịch gắt gao của Trung Quốc.
Sẽ khiến các chuỗi cung ứng từ châu Á, châu Âu đến Mỹ.
Rơi vào cảnh hỗn loạn.
Số ca nhiễm COVID-19 mới ở Bắc Kinh.
Đã tăng mạnh.
Làm dấy lên lo ngại rằng.
Trung Quốc sẽ phong tỏa thủ đô sau Thượng Hải.
Và nhiều thành phố lớn khác.
Ngay cả khi Trung Quốc kiểm soát được dịch bệnh.
Tình trạng gián đoạn vẫn sẽ lan rộng trên toàn cầu.
Và kéo dài nhiều năm.
Trung Quốc chiếm khoảng 12% khối lượng thương mại toàn cầu.
Những yêu cầu chống dịch khiến các nhà máy.
Và kho hàng ngừng hoạt động.
Hoạt động vận chuyển của xe tải bị gián đoạn.
Nhiều cảng biển ùn ứ.
Bà Julie German, giám đốc điều hành của công ty phân tích.
Rủi ro chuỗi cung ứng.
Everstream Analytics cảnh báo.
Một khi các hoạt động xuất khẩu được nối lại.
Số lượng lớn tàu sẽ cập cảng bờ Tây nước Mỹ.
Chúng tôi cho rằng.
Thời gian chờ có thể tăng lên đáng kể.
Trong ngắn hạn, tình trạng tắc nghẽn.
Sẽ gây thiệt hại đáng kể cho thương mại toàn cầu.
Vốn đã lao dốc vào năm 2020.
và phục hồi trong năm ngoái.
Về dài hạn, điều này có thể.
Tái khẳng định chuỗi cung ứng toàn cầu.
Nhiều công ty tìm cách chuyển mạng lưới sản xuất.
Về nước và các quốc gia lân cận.
Trong bối cảnh môi trường kinh doanh bất ổn.
Ngay từ trước khi Trung Quốc.
Tái áp dụng các biện pháp chống dịch.
Ông Larry Fink, giám đốc điều hành BlackRock.
Công ty quản lý tài sản lớn nhất thế giới.
Nhận định xung đột giữa Nga và Ukraine.
đã đặt dấu chấm hết cho quá trình toàn cầu hóa.
Mà chúng ta từng biết.
Sau khi các nền kinh tế phục hồi từ đại dịch.
Nhu cầu tăng cao.
Những nút thắt trong chuỗi cung ứng.
đã đẩy lạm phát lên mức cao kỷ lục trong nhiều thập kỷ.
Tình trạng thiếu hụt nguồn cung chất bán dẫn.
Cũng khiến các ngành công nghiệp.
Từ những nhà sản xuất ô tô.
Đến các công ty công nghệ gặp khó khăn.
Các công ty đang tìm cách vượt qua giai đoạn khó khăn.
Bằng cách tăng giá. Điều này đè nặng.
Lên túi tiền của người tiêu dùng. Tuy nhiên, trong ngắn hạn, nguồn cung bị thu hẹp còn là vấn đề đáng lo ngại hơn nhu cầu hộ gia đình.
Theo ông Quang Sinh.
Tại Hiệp hội Thương mại điện tử xuyên biên giới Thâm Quyến.
Trung tâm công nghệ của Trung Quốc.
Chỉ bị phong tỏa trong vòng một tuần.
Nhưng các công ty xuất khẩu đối mặt với tình trạng giao hàng chậm tới một tháng.
Hàng dài tàu thuyền đang mắc kẹt ngoài khơi Trung Quốc.
Số tàu chở tăng lên sau khi Thượng Hải.
nơi có cảng container lớn nhất thế giới.
Bắt đầu phong tỏa toàn thành phố vào hồi tháng trước.
Theo nhà cung cấp dữ liệu Project 44.
Các container nhập khẩu phải đợi trung bình 12,1 ngày trước khi hàng hóa được đưa lên xe tải.
và chuyển tới kho trên đất liền. Vào ngày 18 tháng 4.
Giá cước đã cao gấp 3 lần so với hôm 28 tháng 3.
Vận tải hàng không cũng bị ảnh hưởng.
Hàng hóa đang xếp hàng dài để được giao tới sân bay quốc tế Phố Đông Thượng Hải.
Tình trạng tắc nghẽn còn lan sang Thâm Quyến.
bởi các chuyến hàng được chuyển hướng khỏi Thượng Hải.
Các lệnh phong tỏa cũng ảnh hưởng đến hoạt động vận tải.
Ông Johan Anel tại hãng tư vấn Asia Perspectives bình luận.
Tài xế xe tải đều sợ sẽ phải cách ly 14 ngày.
Nếu giao hàng tới nhà máy.
Do đó, họ có thể bỏ qua việc giao hàng và chuyển sang làm việc khác.
Bộ Công nghiệp và Công nghệ Thông tin Trung Quốc.
đã kêu gọi ưu tiên nối lại hoạt động tại 666 doanh nghiệp lớn.
Trong các ngành như là chip, công nghệ sinh học, sản xuất ô tô và thiết bị.
Tuy nhiên khó có thể tăng cường sản xuất ngay lập tức.
Sau thời gian phong tỏa kéo dài.
Chẳng hạn, Tesla đã khởi động lại nhà máy ở Thượng Hải.
Nhưng không chắc nhà máy này có thể duy trì hoạt động lâu.
Khi nguồn cung cấp linh kiện bị hạn chế.
Phó Chủ tịch Phòng Thương mại Liên minh châu Âu tại Trung Quốc.
Nhiều doanh nghiệp thành viên đã được đưa vào danh sách trắng.
Nhất là trong các lĩnh vực sản xuất, hóa chất và ô tô.
Phó chủ tịch cấp cao phụ trách hoạt động của Trung Quốc.
cho Hội đồng Kinh doanh Mỹ Trung Quốc nhận định.
Việc nối lại hoạt động sản xuất theo danh sách trắng.
Có khả năng không đạt hiệu quả.
Hoặc chỉ có thể đưa từ 30 đến 40% lực lượng lao động trở lại các nhà máy.
Dù ở Việt Nam, tình hình tiêm chủng đang được triển khai rất hiệu quả, an toàn.
Thế nhưng nhiều quốc gia thu nhập thấp vẫn chưa tiêm phòng COVID-19 đầy đủ.
Có nhiều ý kiến cho rằng thế giới đã mất đi động lực thúc đẩy tiêm chủng.
Đây phải chăng là mối nguy hại lớn cho tình hình chống dịch toàn cầu?
Và giữa năm ngoái, Tổ chức Y tế Thế giới WHO khởi động một mục tiêu đầy tham vọng.
và cần thiết nhằm sớm chấm dứt đại dịch.
Đó là các quốc gia trên thế giới đạt mục tiêu tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho 70% dân số.
Hoàn thành mục tiêu trên đúng thời hạn có phải không phải là điều quá xa vời.
Với tình hình hiện tại tại các quốc gia.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia y tế cho rằng.
Nhiều quốc gia có thu nhập thấp có thể không bao giờ đạt tỷ lệ tiêm chủng ngừa COVID-19 như mong muốn.
Trong bối cảnh nguồn tài trợ cần thiết từ Mỹ đã bị cạn kiệt.
Và các chính phủ và các nhà tài trợ đều chuyển sang ưu tiên khác.
Những con số đáng ngại.
Ông Isaac Adeu, cựu Bộ trưởng Y tế Nigeria.
hiện tại là cố vấn tại Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh châu Phi cho biết.
Thực tế là động lực để tiêm chủng đã không còn nữa.
Chỉ một số ít trong số 82 quốc gia thu nhập thấp nhất thế giới.
Đạt ngưỡng 70% dân số được tiêm chủng.
Trong khi đó, khoảng 2 phần 3 các nước giàu nhất thế giới đã đạt 70.
Với Mỹ là 66.
Theo các chuyên gia y tế.
Việc từ bỏ mục tiêu bao phủ tiêm chủng trên toàn thế giới.
Có thể dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng.
Như sự xuất hiện của biến thể nguy hiểm mới.
Đe dọa những nỗ lực sống chung với virus corona của thế giới.
Không đầy 17% dân số châu Phi được tiêm phòng vaccine COVID-19.
Gần một nửa số liều vaccine được gửi đến lục địa này.
Đã không được sử dụng.
Vào tháng 3 vừa qua.
Số liều tiêm trên lục địa này đã giảm tới 35% so với tháng 2.
Các quan chức của WHO cho rằng.
Việc các chiến dịch tiêm chủng hàng loạt.
đã được thay thế bằng các đợt quy mô nhỏ hơn.
Ở một số quốc gia.
Theo một số chuyên gia y tế toàn cầu.
Năm thế giới đã bỏ lỡ cơ hội quan trọng.
Khi không cung cấp đủ vaccine cho các quốc gia có thu nhập thấp.
Vào thời điểm.
Mà người dân đang rất lo sợ về covid mười chín.
và có động lực để tiêm chủng.
Chiến dịch tiêm chủng toàn cầu đã gặp trở ngại nhiều.
Bởi sự thiếu hụt về kinh phí.
Mua các thiết bị, phương tiện vận chuyển.
và nhân lực cần thiết để có được các mũi tiêm cho người dân.
Sự sụt giảm về nhu cầu tiêm vaccine trên thế giới.
Đã khiến một số quan chức y tế.
Và chuyên gia nghi hoặc.
Và đặt câu hỏi liệu mục tiêu tiêm chủng 70.
Còn khả thi hay không.
Các khu vực như châu Phi thời gian qua.
Ghi nhận số ca tử vong do covid mười chín thấp.
Nhiều nước cũng đã bắt đầu coi COVID-19.
Là bệnh không gây ra mối đe dọa nghiêm trọng.
Vì vậy, một số nước châu Phi.
Đã chuyển sang tập trung nguồn lực.
và phòng chống các bệnh phổ biến hơn như hivs.
Thực tế là các loại vaccine hiện tại.
Khó có thể chống lại sự lây nhiễm của biến thể Omicron.
Năm ngoái, khi các quốc gia châu Phi.
Hạ Sahara không được ưu tiên.
Trong việc nhận vaccine.
Ngày càng nhiều người châu Phi có được miễn dịch chống virus.
Thông qua việc lây nhiễm tự nhiên.
Giám đốc phụ trách về miễn dịch tiêm chủng.
và sinh học của WHO cho biết.
Cơ quan này khuyến khích các quốc gia tập trung.
Vào những công dân dễ bị tổn thương nhất.
thay vì tiêm chủng ngẫu nhiên 70% trong dân số của họ.
Một số chuyên gia y tế công cộng nói rằng.
Mặc dù ngưỡng tiêm chủng 70% dân số toàn cầu.
Rõ ràng là không thể đạt được.
Trước thời hạn ban đầu.
Tức là tháng 6 năm hai nghìn hai mươi.
Nhưng sẽ không khôn ngoan và thiếu đạo đức.
Nếu từ bỏ mục tiêu đó.
Họ bày tỏ sự thất vọng về khoảng cách ngày càng lớn.
giữa các quốc gia giàu có cho việc tiêm chủng cho trẻ nhỏ.
và cung cấp liều vaccine thứ tư.
Cho người lớn khỏe mạnh.
Trong khi có các khu vực mà phần lớn mọi người.
Vẫn chưa được tiêm một liều.
Tình hình dịch bệnh vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Những bất cập từ hướng đi, chính sách.
Sẽ tác động trực tiếp đến đời sống người dân.
Liệu sẽ cần thêm bao nhiêu chiến dịch và giải pháp?
Để có thể đẩy lùi được đại dịch này.
Đây là bài toán khó đối với các quốc gia.
Tổ chức trên thế giới.
Quý vị thân mến, dù tình hình dịch bệnh.
Ở nước ta đang có chiều hướng tích cực.
Thế nhưng còn rất nhiều nơi trên thế giới.
Đang phải loay hoay tìm cách ứng phó với đại dịch này.
Vì thế mỗi người dân.
Vẫn không nên chủ quan, sẵn sàng ứng phó.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Covid ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.